Tiếp tục khuôn khổ Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN lần thứ 52, gọi tắt là AMM 52, diễn ra tại Bangkok, Thái Lan.
Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN Cộng 3 lần thứ 20 đã được tổ chức. Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại
Đã cùng Bộ trưởng Ngoại giao các nước ASEAN và các nước Trung Quốc, Hàn Quốc và Nhật Bản dự hội nghị. Tại hội nghị, các bộ trưởng hoan nghênh thông qua mục tiêu chiến lược phát triển tài chính ASEAN Cộng 3 nhân dịp kỷ niệm 20 năm hợp tác tài chính ASEAN Cộng 3. Các bộ trưởng ủng hộ đề xuất thông qua tuyên bố của lãnh đạo về kết nối nhằm thúc đẩy phát triển cơ sở hạ tầng bền vững, tăng cường gắn kết các mục tiêu kết nối tại khu vực với kế hoạch tổng thể về kết nối ASEAN 2025. Các nước ghi nhận tiến triển tích cực gần đây trên bán đảo Triều Tiên, bày.
hội nghị bộ trưởng ngoại giao asean cộng ba
Hướng tới hòa bình bền vững và phi hạt nhân hoàn toàn trên bán đảo Triều Tiên.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh hoan nghênh những nỗ lực mở rộng hợp tác ASEAN Cộng 3 trên các lĩnh vực phát triển dựa vào sáng tạo như kết nối số, thương mại điện tử, đô thị thông minh nhằm thu hẹp khoảng cách phát triển, thúc đẩy phát triển doanh nghiệp siêu nhỏ, nhỏ và vừa, an ninh lương thực, ứng phó thiên tai dịch bệnh.
Phó Thủ tướng khẳng định Việt Nam đã và sẽ tiếp tục tham gia tích cực vào thúc đẩy và phát huy vai trò của tiến trình ASEAN Cộng 3, đóng góp cho hòa bình, ổn định và hợp tác phát triển tại Đông Á.
Tại hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN Cộng 3 lần thứ 20, các bộ trưởng nhấn mạnh ủng hộ hệ thống thương mại đa phương tự do và công bằng, bày tỏ quan ngại về những căng thẳng thương mại và chủ nghĩa bảo hộ đối với phát triển kinh tế.
Bên cạnh đó, các bộ trưởng tái khẳng định quyết tâm kết thúc đàm phán Hiệp định Đối tác Kinh tế Toàn diện khu vực RCEP trong thời gian sớm nhất. Tuấn Anh, phóng viên truyền hình Nhân dân đưa tin tại Bangkok.